Một xe tải chở hơn 4 tấn chân gà không rõ nguồn gốc xuất xứ, vượt tải trọng cho phép 71%, di chuyển trên tuyến quốc lộ 37, đoạn qua xã Vĩnh Hòa, huyện Ninh Giang, tỉnh Hải Dương, vừa bị tổ công tác thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Hải Dương phát hiện xử lý.
Xe ô tô mang biển kiểm soát 34C 17454 do Đảo Văn Vượng, chú tại xã Liên Hồng, thành phố Hải Dương điều khiển.
Qua kiểm tra sơ bộ, hàng hóa trên xe là hàng chục bao tải đựng chân gà. Tại thời điểm kiểm tra, lái xe không xuất trình được giấy tờ, hóa đơn chứng minh nguồn gốc xuất xứ của số chân gà trên.
Tiến hành kiểm tra tải trọng đối với phương tiện, tổ công tác phát hiện số chân gà trên xe có khối lượng 4,2 tấn, vượt tải trọng cho phép.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Hải Dương đã tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính về lĩnh vực giao thông đường bộ, đồng thời phối hợp với Phòng Cảnh sát Môi trường bàn giao cho Chi cục Thú y Hải Dương tiến hành xử lý theo quy định.